Trong ngày 23 tháng 4, đoàn tiểu ban văn kiện và tiểu ban điều lệ Đại hội Đảng 13 đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Thường trực Tiểu ban Văn kiện.
Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, thành viên Tiểu ban Điều lệ Đảng chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình chỉ ra những hạn chế bất cập trong lãnh đạo của tỉnh ủy trên các lĩnh vực.
Và gợi mở những vấn đề Tỉnh ủy Đồng Nai cần tập trung đổi mới, như chú trọng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đẩy mạnh quá trình công nghiệp hóa theo hướng hiện đại hóa và chuyển đổi mạnh mô hình tăng trưởng sang phát triển theo chiều sâu.
Bền vững trong giai đoạn mới.
Đối với những kiến nghị của Tỉnh ủy Đồng Nai, đoàn sẽ tổng hợp báo cáo tiểu ban văn kiện và tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13.